Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết, khoa ngoại thận tiết niệu của bệnh viện.
Vừa điều trị thành công cho một bệnh nhân bị gãy dương vật do có thói quen lạ.
Bệnh nhân 20 tuổi, nhập viện trong tình trạng dương vật đau sưng to, tụ máu tím đen.
Sau nhiều lần thực hiện thói quen bẻ bộ phận này.
Các bác sĩ đã tiến hành siêu âm Doppler màu, phát hiện có nhiều máu tụ dưới da dương vật.
Nên lập tức chỉ định mổ cấp cứu cho bệnh nhân với chẩn đoán nghệ vỡ vật hang thân.
Sau mổ, hiện tại tình trạng bệnh nhân ổn định, vết thương giảm sưng đau và xuất viện trong vài ngày tới.
Theo trưởng khoa ngoại thận tiết niệu, nguyên nhân hàng đầu gây ra gãy dương vật là thói quen tự bẻ bằng tay.
Tuy nhiên đây là thói quen tai hại, bởi khi máu dùng về cơ quan sinh dục nhiều.
Nếu bị uốn cong đột ngột hoặc có một lực tác động mạnh.
Có thể dẫn tới vỡ lớp màng của một trong hai trụ và gây tình trạng gãy.
Bác sĩ khuyến cáo để tránh ảnh hưởng tới khả năng sinh sản.
Khi xảy ra trường hợp này, bệnh nhân không nên ngại ngùng.
Mà phải tới ngay cơ sở y tế càng sớm càng tốt để được điều trị kịp thời.